Khán giả đang theo dõi bản tin Nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân. Bản tin tối nay ngày 12 tháng 9 có những nội dung đáng chú ý sau đây. Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 53 và các hội nghị liên quan thành công tốt đẹp. Đây là một trong những đợt hội nghị quan trọng nhất trong

Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC thành phố Hà Nội thuộc Sở Y tế Hà Nội và một số đơn vị liên quan theo quyết định khởi tố vụ án hình sự ngày 22 tháng 4 năm 2000.
Căn cứ kết quả điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã kết luận điều tra vụ án hình sự, đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố 10 bị can về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng đối với.
Nguyễn Nhật Cảm, sinh năm 1963, Giám đốc, Chủ tịch Hội đồng Tư vấn Mua sắm chọn giá hàng hóa dịch vụ CDC Hà Nội. 2.
Nguyễn Vũ Hà Thanh, sinh năm 1979, trưởng phòng Tài chính Kế toán, Ủy viên Hội đồng Tư vấn Mua sắm, chọn giá hàng hóa dịch vụ CDC Hà Nội.
Nguyễn Kim Dung, sinh năm 1973, trưởng phòng tổ chức hành chính, Phó Chủ tịch Hội đồng tư vấn mua sắm chọn giá hàng hóa dịch vụ CDC Hà Nội.
Bốn. Nguyễn Ngọc Quỳnh, sinh năm 1975, trưởng phòng kế hoạch nghiệp vụ CDC Hà Nội.
Hoàng Kim Thư, sinh năm 1987, kế toán trưởng, phó trưởng phòng tài chính kế toán CDC Hà Nội.
Lê Xuân Tuấn, sinh năm 1982, nhân viên phòng tài chính kế toán CDC Hà Nội.
Nguyễn Ngọc Nhất, sinh năm 1986, nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển khoa học Vitech.
Nguyễn Thanh Tuyền, sinh năm 1985, nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn thiết bị y tế Phương Đông. 9.
Đào Thế Vinh, sinh năm 1975, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn vật tư khoa học và thương mại Việt Nam.
Nguyễn Trần Duy, sinh năm 1980, Tổng Giám đốc, thẩm định viên về giá, Công ty Cổ phần Định giá và Bán đấu giá Tài sản Nhân Thành.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục làm rõ những sai phạm khác.
Liên quan đến việc mua sắm thiết bị y tế, vật tư tiêu hao phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Xảy ra trên địa bàn thành phố Hà Nội đợt 1 để.
Xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Kể từ 0 giờ ngày 1 tháng 8 thì tất cả các quán bar, karaoke, hàng quán vỉa hè, các lễ hội tập trung đông người trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đều dừng hoạt động để phòng ngừa nguy cơ lây lan dịch bệnh covid mười chín.
Tuy nhiên vẫn có những chủ cơ sở hoạt động karaoke lén lút mở cửa đón khách.
Để ngăn chặn tình trạng này, lực lượng công an cơ sở đã nhanh chóng triển khai nhiều phương án tuần tra kiểm soát.
Bảo đảm an ninh trật tự, phòng chống dịch bệnh COVID-19 và xử lý các trường hợp những quán karaoke vi phạm trên địa bàn.
Ghi nhận sau đây của nhóm phóng viên tại địa bàn quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Phường Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Cơ sở karaoke này đã từng bị cơ quan chức năng xử lý vi phạm vì cố ý đón khách.
Dù đang có lệnh cấm mở cửa để phòng ngừa nguy cơ lây lan dịch bệnh COVID-19.
Được biết, ba trường hợp vi phạm.
Cố ý mở cửa đón khách đã bị công an phường Mỹ Đình 2 phối hợp ban ngành các cấp tiến hành lập biên bản xử phạt và yêu cầu dừng hoạt động. Thời điểm diễn ra dịch bệnh Covid, Ủy ban nhân dân thành

Địa bàn phường Mỹ Đình 2 có tới 12 cơ sở karaoke hoạt động. Khi Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu dừng hoạt động, Công an phường Mỹ Đình 2 đã tổ chức ký cam kết, lập rào chắn trước các quán, thành lập tổ công tác tuần tra giám sát hàng ngày để kiểm tra hoạt động của các quán. Công an phường Mỹ Đình 2 đã chủ động tham mưu cho Ủy ban nhân dân phường Mỹ Đình 2 xây dựng kế hoạch tăng cường kiểm tra giám sát các cơ sở karaoke, quán bar, thành lập đoàn kiểm tra.
Khi phát hiện các cơ sở nhen nhóm mà lén lút hoạt động thì chúng tôi sẽ lập biên bản và đề nghị cấp trên là có thể là rút giấy phép trong cái việc là không chấp hành phòng chống dịch bệnh.
Sau khi có cái văn bản thông báo là tất cả các bar sàn karaoke dừng hoạt động thì bên.
Chấp hành rất là tốt, là không hoạt động trong cái thời gian mà đã có cái văn bản đấy ạ.
Bởi vì là nếu mà mình mà có mở ra thì nó thật ra là vì kinh tế, nhưng mà mình phải vào để cùng chung tay với nhà nước.
Với tất cả mọi người là mình đẩy lùi cái dịch Covid thì đi càng nhanh càng tốt.
Theo Công an thành phố Hà Nội, đến thời điểm hiện tại, không chỉ quận Nam Từ Liêm mà hầu hết tất cả các quận huyện trên địa bàn thành phố.
Có quán karaoke đều đã chủ động chấp hành dừng hoạt động để phòng chống dịch.
Ngoài sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an thì sự phối hợp của các lực lượng.
Ý thức chấp hành của các chủ cơ sở sẽ góp phần kiểm soát và đẩy lùi được dịch bệnh COVID-19.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi nội dung chi tiết.
Chiều nay tại Hà Nội, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã chủ trì buổi họp báo quốc tế.
Thông tin về Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 53 và các hội nghị liên quan.
Năm nay, hội nghị được tổ chức theo hình thức trực tuyến với 19 hội nghị cấp bộ trưởng được tổ chức.
Và đã xem xét thông qua 42 văn kiện quan trọng.
Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 53 và các hội nghị liên quan là một trong những đợt hội nghị quan trọng nhất.
Trong năm Chủ tịch ASEAN 2020.
Tại buổi họp báo, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh cho biết.
Các bộ trưởng ASEAN tiếp tục khẳng định quyết tâm và cam kết mạnh mẽ.
Thực hiện đầy đủ, hiệu quả các mục tiêu và ưu tiên hợp tác trên tinh thần gắn kết.
Và chủ động thích ứng của năm ASEAN hai nghìn hai mươi.
Chúng tôi nhất trí là tiếp tục nỗ lực triển khai đúng tiến độ các kế hoạch tổng thể thực hiện tầm nhìn.
Của cộng đồng ASEAN 2025 trên cơ sở kết quả kiểm điểm giữa kỳ trên cả ba trụ cột.
Chúng tôi cũng.
Nhấn mạnh tầm quan trọng của việc thực thi đầy đủ và hiệu quả các quy định của Hiến chương ASEAN.
Thông qua đánh giá kịp thời về kết quả triển khai hiến chương thời gian qua.
Chúng tôi cũng đã nỗ lực thúc đẩy thảo luận để xây dựng định hướng phát triển cho ASEAN.
Trong giai đoạn mới sau khi hoàn thành tầm nhìn cộng đồng ASEAN.
Trước tác động nghiêm trọng của dịch bệnh COVID-19 đối với khu vực.
Tại hội nghị lần này, các bộ trưởng nhấn mạnh tầm quan trọng của việc duy trì đoàn kết.
Thống nhất, cách tiếp cận tổng thể của cả cộng đồng ASEAN trong kiểm soát lây nhiễm.
Và giảm thiểu tác động của dịch bệnh, giữ vững đà hợp tác liên kết, xây dựng cộng đồng ASEAN.
Đồng thời nhất trí triển khai hiệu quả các sáng kiến quan trọng của ASEAN về ứng phó với COVID-19.
Các bộ trưởng cũng đã hoan nghênh những đóng góp ban đầu đáng khích lệ của các nước.
Cho quỹ ASEAN ứng phó COVID-19.
Và nhất trí là.
Chỉnh sửa các quy định của quỹ để tạo thuận lợi cho đóng góp từ các nước đối tác cho quỹ.
Sớm thành lập và đưa vào vận hành kho dự phòng vật tư y tế khẩn cấp của khu vực.
Triển khai xây dựng quy trình ứng phó chung của ASEAN đối với các tình huống y tế công cộng khẩn cấp.
Đảm bảo quyền tiếp cận công bằng, rộng rãi của người dân với vaccine phòng chống Covid.
Với sự hỗ trợ của các đối tác.
Thì ASEAN sẽ sớm thành lập trung tâm khu vực về ứng phó dịch bệnh.
Và các tình huống y tế công cộng khẩn cấp hiện và hợp tác ở Đông Nam.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh cũng cho biết.
Quyết tâm của ASEAN duy trì khu vực Đông Nam Á hòa bình, an ninh, trung lập và ổn định.
Củng cố đoàn kết, tự cường, phát huy vai trò trung tâm của ASEAN.
Các bộ trưởng ASEAN và các đối tác tái khẳng định cam kết ủng hộ hợp tác đa phương.
Mekong Mỹ lần thứ nhất. Và khuôn khổ quan hệ giữa các quốc gia.
ASEAN cũng nhất trí trao quy chế đối tác phát triển cho Pháp và Italia.
Chấp thuận Colombia và Cuba tham gia Hiệp ước thân thiện và hợp tác ở Đông Nam Á.
Tại hội nghị lần này, các thách thức an ninh phi truyền thống như an ninh mạng.
Khủng bố, tội phạm xuyên quốc gia, thiên tai, biến đổi khí hậu và các vấn đề quốc tế.
Khu vực như tình hình bán đảo Triều Tiên, Biển Đông cũng được các bộ trưởng trao đổi.
Đồng thời, các nước cũng nhất trí với nhiều đề xuất của Việt Nam.
Trong đó đã thông qua 10 sáng kiến và thông qua tuyên bố Hà Nội kỷ niệm 15 năm.
Thành lập Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao các nước tham gia cấp cao Đông Nam Á lần thứ 15.
Ra tuyên bố lãnh đạo ASEAN cộng 3 về tăng cường hợp tác kinh tế ASEAN cộng 3.
Về kinh tế và ổn định tài chính.
Sau 3 ngày làm việc, Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 53.
Và các hội nghị liên quan đã thành công tốt đẹp.